Những ngày vừa qua, do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh liên tục tăng cường.
Bao trùm lên khu vực Bắc Bộ là cái rét như cắt da cứa thịt.
Bất chấp mưa gió và cái lạnh tê tái, nhiều người lao động vẫn miệt mài với công việc mưu sinh của mình.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thủ đô Hà Nội và các tỉnh thành phía Bắc những ngày này đang trong đợt rét kéo dài.
Trời rét đậm rét hại, nhiệt độ về đêm xuống chỉ còn từ 9 đến 10 độ C.
Trước thời tiết như vậy, vất vả nhất là những người lao động ngoài trời khi trời đã về đêm.
Tuy nhiên, mặc cho gió lạnh mưa phùn, họ vẫn phải lặn lội bươn trải ngoài trời đông rét buốt.
Hai giờ đêm tại chợ hoa quả Long Biên, hàng nghìn người lao động ai cũng khăn mũ kín mít, co giò trước cái lạnh.
Nhưng vẫn phải tiếp tục công việc của mình cho đến sáng để kiếm miếng cơm manh áo.
Thời tiết quá lạnh khiến cho việc buôn bán cũng trở nên khó khăn hơn.
Lượng khách mua hàng cũng ít hơn so với những ngày bình thường.
Trời lạnh này là bán vất vả, rét mướt, nói chung là cũng khổ, chứ không phải là so với trời tiết bình thường.
Trời rét giá lạnh, người đi chợ thì cũng có, hàng hóa thì ế ẩm. Nói chung là rất là vất vả.
Trên phố, từ những người bán hàng rong, cặm cụi làm đồ ăn cho khách ăn đêm.
Đến những nhân viên vệ sinh môi trường vẫn miệt mài quét rác.
Ai cũng cố gắng làm việc để phục vụ cho cuộc sống mưu sinh, mặc cho cái lạnh đến thấu xương.
Thời tiết rét buốt khiến cho công việc.
Càng trở nên khó khăn, vất vả.
Mình làm từ 5 giờ chiều đến 3 giờ sáng. Không.
Nói chung là thì nó cũng chậm đi thôi, khách thì giảm đi.
Tại vì rét thì người ta đi chơi ít đấy, thì người ta ăn ít thì giảm đi.
Lạnh tất nhiên là phải ảnh hưởng thôi.
Nhưng mà mình đi bây giờ mình không có cái gì làm.
Bây giờ công việc của mình cái này thì phải làm thôi.
Đến thì lúc nào hết rác thì mới về, có hôm 1 giờ, có hôm 2 giờ, hôm 3 giờ.
Nào cẩu hết rác thì cô mới về.
Cô đi làm thì trong lúc làm việc thì làm công việc này nó vất vả thì nó cũng ấm người.
Nhưng mà lúc xong chờ đợi xe cơ về cẩu thì nó mới lạnh thôi.
Theo chia sẻ của những người lao động.
Khó khăn nhất là khoảng thời gian từ 3 đến 4 giờ sáng.
Lúc này thời tiết rét nhất và những cơn buồn ngủ khiến họ phải rất cố gắng.
Mới có thể tiếp tục được công việc của mình.
Tuy nhiên, vì một cuộc sống no đủ hơn.
Vẫn còn rất nhiều người cố gắng miệt mài làm việc.
Không quản thời tiết khắc nghiệt trong quồng quay không ngừng nghỉ của đô thị.